Chiều nay, ngày 3 tháng 2, tại trụ sở tòa soạn Báo Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hà Nội.
Báo Nhân dân sẽ khai trương ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga.
Đây là sự kiện mang ý nghĩa đặc biệt, diễn ra đúng dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đánh dấu bước phát triển mới của báo Nhân dân, cơ quan trung ương của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Cách đây 66 năm, vào ngày 11 tháng 3 năm 1951, tại chiến khu Việt Bắc trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Báo Nhân dân đã xuất bản số báo đầu tiên, trở thành kênh thông tin chính thống, là tiếng nói của Đảng, Nhà nước.
Đồng thời là diễn đàn tin cậy của nhân dân Việt Nam.
Trong xu thế đổi mới đi lên của đất nước, báo Nhân dân đã khẳng định được vị thế của mình là cơ quan ngôn luận tuyên truyền.
Cổ vũ việc thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Phản ánh tâm tư, nguyện vọng, sáng kiến và ý chí của các tầng lớp nhân dân.
Việc ra mắt ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga của tờ báo vào thời điểm này là điều rất cần thiết.
Trang thông tin tiếng Nga sẽ là một công cụ hữu ích phục vụ cho các nhiệm vụ của báo.
Đặc biệt là nhiệm vụ tuyên truyền, quảng bá, chia sẻ kinh nghiệm, thu hút nguồn lực.
Tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và các nước trong cộng đồng các nước nói tiếng Nga không ngừng phát triển.
Từ khi mà báo Nhân dân điện tử tiếng Việt là chính thức phát hành ngày 21 tháng 6 năm 1998 đến nay, thì qua quá trình gần 19 năm xây dựng và phát triển.
Thì ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga cũng là ấn phẩm thứ 5 của báo Nhân dân điện tử.
Đây là một cái kênh thông tin rất quan trọng để giới thiệu đến với những người biết tiếng Nga trên toàn thế giới.
Đến kiều bào Việt Nam tại Nga và các nước có sử dụng tiếng Nga.
Nhân dân điện tử tiếng Nga sẽ là một bước tiến trong việc cung cấp thông tin kịp thời.
Chính xác về tình hình trong nước, về thành tiệu công cuộc đổi mới.
Hình ảnh đất nước Việt Nam giàu tiềm năng, tích cực hội nhập và phát triển mạnh mẽ.
Mục tiêu của Nhân dân điện tử tiếng Nga đặt ra thứ nhất là truyền tải những thông tin thời sự kịp thời.
Về tình hình trong nước, về mọi mặt đời sống từ chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục, vân vân.
Thứ hai là quảng bá hình ảnh một đất nước Việt Nam giàu tiềm năng, giàu những bản sắc văn hóa.
Rồi những cái danh lam thắng cảnh.
Một điểm đến du lịch rất là thu hút được du khách quốc tế.
Và thứ ba nữa là phản ánh những hoạt động của cộng đồng kiều bào ta trên khắp thế giới.
Góp phần xây dựng một hình ảnh cộng đồng người Việt Nam trên khắp thế giới là tích cực chủ động hội nhập.
Xã hội sở tại, đóng góp cho sự phát triển của đất nước mà kiều bào ta đang sinh sống.
Cũng như là luôn hướng về Tổ quốc.
Dấu mốc quan trọng khẳng định sự trưởng thành của nhân dân điện tử tiếng Nga là ngày hôm nay.
mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Báo Nhân dân chính thức khai trương ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga.
Tại địa chỉ ru.nhândân.org.vn và ru.nhândân.com.vn.
Hoặc mục tiếng Nga trên Nhân dân điện tử.
Với việc ra đời Nhân dân điện tử tiếng Nga, bạn đọc ở trong nước và nước ngoài.
Nhất là bạn đọc Nga, bạn đọc có sử dụng tiếng Nga và cộng đồng người Việt Nam tại Nga.
Và các nước thuộc cộng đồng các quốc gia độc lập SNG.
Sẽ nắm được những thông tin nhanh, chính xác, tin cậy về tình hình Việt Nam.
Quan hệ Việt Nam và các nước, nhất là hợp tác giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Nhân dân điện tử tiếng Nga hy vọng trở thành kênh thông tin được yêu thích.
và tin cậy với bạn đọc Nga và thế giới.
Muốn tìm hiểu về đất nước Việt Nam yêu chuộng hòa bình, đổi mới, năng động.
Dân chủ, phát triển và hội nhập quốc tế mạnh mẽ.